Trong những ngày cuối năm như thế này thì nhu cầu mua sắm của người dân tại các khu chợ càng tăng cao.
Sự đông đúc vội vã khiến cho nhiều người chủ quan hoặc là mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản.
Vô tình tạo ra kẽ hở để kẻ gian trộm cắp hay là móc túi.
Bên cạnh sự tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng thì mỗi người dân hãy tự đề cao cảnh giác.
Và áp dụng các biện pháp phòng ngừa trộm cắp để bảo vệ tài sản và sự an toàn của chính mình.
Mới đây, đầu năm 2022, phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đều 47 tuổi.
Trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn có dấu hiệu nghi vấn xuất hiện tại khu vực chợ Thạch Trụ, xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Anh Nguyễn Bình Phi, bảo vệ chợ Đức Lân đã bí mật bám sát theo dõi hoạt động của đối tượng.
Phát hiện đối tượng đang ra tay móc trộm chiếc điện thoại trong túi áo của một người đi chợ.
Anh Phi lập tức lao tới bắt quả tang.
Ban quản lý chợ cũng theo dõi nhiều lần.
Cũng như sự chỉ đạo của công an xã Đắk Lăng.
Cũng tập huấn nhiều lần để theo dõi các đối tượng, mấy đối tượng vô chợ để móc túi.
Cái ca trực của em là em thấy đối tượng nó xuất hiện tại chợ Tạch Trụ nên em theo dõi.
Trước đó, lợi dụng thời điểm cuối năm, hai vợ chồng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đến chợ Đức Lân.
Thực hiện hành vi móc túi trộm tài sản của người đi chợ.
trước đó lợi dụng thời điểm cuối năm hai vợ chồng nguyễn thị nhung và nguyễn quang tuấn đến chợ đức lân thực hiện hành vi móc túi trộm tài sản của người đi chợ

Chỉ cần chút lơ là sơ hở thì tài sản của người dân có thể trở thành con mồi của tội phạm.
Thủ đoạn móc túi của các đối tượng khá nhanh và tinh vi.
Nên việc nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của mỗi người dân là hết sức cần thiết.